các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và cơ quan chức năng không có căn cứ để xử lý bị cáo. Viện Kiểm sát tổng hợp các nội dung bào chữa thành các nhóm vấn đề: đánh giá thiệt hại, áp dụng pháp luật về khởi tố hành vi của các bị cáo, việc bị cáo Trương Mỹ Lan, cựu chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, không thừa nhận hành vi phạm tội, vấn đề liên quan số liệu tài sản đảm bảo, nhóm vấn đề liên quan.
Nhóm vấn đề liên quan hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của bị cáo Nguyễn Cao Trí.
Và hành vi chiếm đoạt tiền cho vay của bị cáo Chu Lập Cơ.
Nhóm vấn đề áp dụng tăng nặng, giảm nhẹ trách nhiệm hình sự đối với các bị cáo.
Để xác định vì sao bị cáo Trương Mỹ Lan có quyền hạn quyết định, điều hành, chi phối mọi hoạt động của SCB.
Trong đó có cả hoạt động cho vay, viện kiểm sát dẫn chứng nhiều tài liệu.
Viện kiểm sát chứng minh bị cáo Lan thâu tóm, sở hữu tới 91,5% vốn điều lệ của SCB.
Viện kiểm sát cho biết, tại bảng kê biến động cổ đông do bị cáo Tạ Chiêu Trung lập, ghi nhận thời điểm 5 tháng 6 năm 2023.
Và lời khai của bị cáo Tạ Chiêu Trung đều thể hiện bị cáo Trương Mỹ Lan giao cho Tạ Chiêu Trung theo dõi cổ phần SCB.
Do bị cáo Lan sở hữu từ thời điểm hợp nhất cho đến trước khi khởi tố vụ án.
Trong đó mọi biến động của SCB đều theo ý của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Bao gồm cổ phần của công ty Việt Vĩnh Phú và cổ phần đứng tên năm cổ đông là công ty nước ngoài.
Từ sau khi SCB hợp nhất vào năm 2012, số cổ phần tại SCB mà bị cáo Tạ Chiêu Trung theo dõi là 85.
Đến tháng 10 năm 2022 là trên 91% do 27 pháp nhân cá nhân đứng tên.
Trong đó có cả năm cổ đông nước ngoài.
Việc mua thêm cổ phần SCB là do bị cáo Trương Mỹ Lan chỉ đạo, lấy tiền từ bị cáo Trương Mỹ Lan và Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Cạnh đó, ngày 22 tháng 12 năm 2022, Phó Tổng Giám đốc và Phó Tổng Giám đốc Hành chính Nhân sự của Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Đã giao nộp cho cơ quan điều tra 6 sổ chứng nhận hợp đồng bản gốc của công ty Việt Vĩnh Phú.
Và năm công ty nước ngoài tìm thấy trong phòng làm việc của bà Trương Mỹ Lan.
Tại trụ sở thuộc phường Cô Giang, quận 1, tp hcm.
Lời khai của các cá nhân đứng tên cổ phần tại SCB đều thể hiện đứng tên hộ bị cáo Trương Mỹ Lan.
Tại các biên bản hỏi cung, bị cáo Trương Mỹ Lan xác nhận.
Bị cáo vận động người thân bạn bè mua cổ phần ba ngân hàng từ trước khi sắp nhập để đạt tỷ lệ trên 65.
Sau sáp nhập, bị cáo tiếp tục nhờ người thân, bạn bè, pháp nhân đứng tên 85% cổ phần.
Sau đó tiếp tục thu mua cổ phần đến tháng 10 năm 2022.
Về nguồn tài chính của năm công ty nước ngoài sở hữu cổ phần mà bị cáo Lan khai là bạn của bị cáo.
Thì bị cáo không nêu được cụ thể danh tính.
Viện kiểm sát khẳng định năm pháp nhân này cũng là đứng tên hộ bị cáo Lan để đầu tư tài chính.
Ngoài ra còn rất nhiều tài liệu chứng cứ chứng minh bị cáo Trương Mỹ Lan nắm giữ cổ phần, giữ quyền cao nhất tại SCB.
Các luật sư của bị cáo Lan cho rằng hội đồng quản trị mới có quyền quyết định mọi hoạt động của SCB.
Trong khi bị cáo Lan không phải thành viên hội đồng quản trị.
Viện kiểm sát cho rằng nhận định này là không đúng quy định của luật doanh nghiệp.
Luật các tổ chức tín dụng, không đúng với các tài liệu chứng cứ đã được điều tra.
Thu thập khách quan trong hồ sơ vụ án, cũng như không phù hợp với kết quả thẩm tra công khai tại tòa.
Viện kiểm sát dẫn chứng theo quy định, việc bầu thành viên hội đồng quản trị chỉ cần 51% trên tổng số biểu quyết của các cổ đông.
Cổ đông, nhóm cổ đông giữ trên 65% được đề cử đủ số thành viên hội đồng quản trị.
Về việc bị cáo Trương Mỹ Lan và một số luật sư cho rằng.
Việc quyết định hội đồng quản trị do Ngân hàng Nhà nước quyết định là chưa đúng quy định.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước chỉ xem xét chấp thuận danh sách của những người bổ nhiệm làm thành viên hội đồng quản trị.
Thành viên hội đồng thành viên, thành viên ban kiểm soát của tổ chức tín dụng chứ không ra quyết định bầu hay quyết định chấp nhận.
Từ phân tích trên, Viện Kiểm sát khẳng định bị cáo Trương Mỹ Lan không trực tiếp quản lý tài sản của SCB.
Nhưng thâu tóm, sở hữu, chi phối phần lớn cổ phần, chiếm tới trên 91% vốn điều lệ của SCB.
Mục đích để nắm quyền hạn đại hội đồng cổ đông, cơ quan có quyền quyết định cao nhất của ngân hàng SCB.
Từ đó bị cáo Trương Mỹ Lan quyết định bố trí nhân sự lãnh đạo chủ chốt của SCB.
Quyết định mọi hoạt động điều hành của SCB, cho vay, rút tiền để bị cáo sử dụng.
Kiểm sát viên đánh giá rằng bị cáo Trương Mỹ Lan nắm quyền hành đại hội đồng cổ đông, là chủ mưu, cầm đầu, chỉ huy các đối tượng có chức vụ tại SCB.
Bị cáo coi SCB như công cụ tài chính, nơi giữ tiền để bất cứ lúc nào cần dùng là rút.
Viện kiểm sát nhận định bị cáo Lan là chủ thể thực hiện hành vi phạm tội tham mô tài sản.
Theo viện kiểm sát, việc bị cáo và các luật sư đề nghị xem xét chứng minh 5 công ty nước ngoài chuyển tiền mua cổ phần của SCB.
Không thay đổi được việc chứng minh bị cáo Trương Mỹ Lan chi phối, quyết định đối với số cổ phần tại SCB.
Kiểm sát viên cũng nêu căn cứ thể hiện bị cáo Trương Mỹ Lan không chỉ quyết định cho các bị cáo giữ chức vụ chủ chốt.
Mà khi các bị cáo này nghỉ việc cũng phải báo cáo bị cáo Lan để sắp xếp vị trí khác.
Cũng theo Viện Kiểm sát, mặc dù bị cáo Trương Mỹ Lan không nhận tội, nhưng khi hỏi.
Về các nội dung, bị cáo trình bày rõ từng nhân sự được sắp xếp, bố trí tại thời điểm này, thậm chí còn nêu rõ lý do sắp xếp nhân sự.
Bị cáo thừa nhận thời điểm các cán bộ chủ chốt SCB xin nghỉ công tác đều thông qua bị cáo.
Như vậy có đủ tài liệu chứng cứ chứng minh bị cáo là người sắp xếp nhân sự chủ chốt tại SCB.
Đây là phương thức thủ đoạn để bị cáo sử dụng chiếm đoạt tiền của SCB.
Về các công ty ma liên quan vụ án, Viện Kiểm sát cho rằng lập luận của luật sư và bị cáo Lan cho rằng.
Vì người đứng tên các công ty này không phải bị cáo, không phải người nhà bị cáo.
Nên cáo buộc của viện kiểm sát là không có căn cứ.
Viện kiểm sát dẫn chứng toàn bộ công ty ma do các cá nhân thân tín của bị cáo Lan.
Trong đó có bị cáo Đặng Phương Hoài Tâm, phối hợp Nguyễn Phương Anh thành lập theo chỉ đạo của bị cáo Lan.
Càng về sau, số lượng công ty ngày càng nhiều nhưng không đáp ứng được yêu cầu rút tiền của bị cáo Trương Mỹ Lan vào việc giải quỹ.
Do đó, bị cáo Lan tiếp tục sử dụng nhóm công ty có liên quan khác như nhóm công ty Đông Phương, nhóm công ty Tường Việt.
Viện kiểm sát đánh giá thủ đoạn của bị cáo Lan là chỉ đạo miệng.
Tất cả chỉ đạo trong chuỗi hành vi phạm tội đều không để lại bút tích.
Bị cáo không đứng tên khoản vay, tài sản công ty.
Nên bị cáo tin tưởng rằng hành vi phạm tội của bị cáo không thể bị phát hiện.
Và cơ quan chức năng không có căn cứ để xử lý bị cáo.
Chính vì vậy, bị cáo và luật sư đề nghị xác minh người đứng tên.
Số tài khoản người đứng tên công ty để chứng minh không liên quan bị cáo.
Toàn bộ hồ sơ tố tụng, lời khai của các đồng phạm.
Cũng như chính bị cáo Trương Mỹ Lan đã chứng minh các công ty ma được thành lập.
Theo chỉ đạo của bị cáo để phục vụ việc rút tiền của SCB.
Cũng trong phiên tòa ngày 1 tháng 4, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đánh giá.
Có đầy đủ cơ sở xác định bị cáo Trương Mỹ Lan nắm quyền điều hành của ngân hàng SCB.
Chỉ đạo điều hành cấp dưới để chiếm đoạt số tiền của ngân hàng SCB.
Cũng trong phiên tòa ngày 1 tháng 4, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đánh giá.
Có đầy đủ cơ sở xác định bị cáo Trương Mỹ Lan.
Nắm quyền điều hành của ngân hàng SCB, chỉ đạo điều hành cấp dưới để chiếm đoạt tiền của ngân hàng SCB.
Theo viện kiểm sát, những ngày qua, phần lớn bị cáo thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Song trong phần bào chữa, một số luật sư trong phần tranh luận chưa thật sự nghiêm túc.
Luận cứ đưa ra không bám sát diễn biến của phiên tòa, làm ảnh hưởng đến quyền lợi của các bị cáo.
Một số luật sư sử dụng từ ngữ mang tính nhận định thiếu căn cứ phần đánh giá của viện kiểm sát.
Tranh luận về hành vi phạm tội của bị cáo Trương Mỹ Lan, đại diện Viện Kiểm sát nhận định.
Dựa vào quan điểm của bị cáo và luật sư cho rằng.
Bị cáo Lan không có chức vụ quyền hạn tại SCB, không phải chủ thể của tội tham mô tài sản.
Chỉ có hội đồng quản trị ngân hàng SCB mới có quyền quyết định là chưa phù hợp với các quy định tại luật doanh nghiệp.
Luật các tổ chức tín dụng, không phù hợp với các chứng cứ trong hồ sơ và kết quả thẩm tra tại tòa.
Quá trình điều tra đã xác định rõ hành vi thâu tóm, sở hữu.
Chi phối hơn 91% cổ phần tại SCB. Lời khai và bản kê theo dõi tình hình biến động cổ đông của Tạ Chiêu Trung.
Cựu Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB, bao gồm cả số cổ phần của năm pháp nhân nước ngoài.
Lời khai của những người đứng tên cổ phần, lời khai của nhân viên công ty Việt Vĩnh Phú.
Lời khai các cựu lãnh đạo SCB đã thể hiện rõ vấn đề này.
Kết quả điều tra xác định thiệt hại do hành vi bị cáo Trương Mỹ Lan gây ra là khoảng 677 tỷ đồng.
Phù hợp với hệ thống hạch toán trên hệ thống phần mềm SCB, lời khai các bị cáo khác, đơn vị kiểm toán độc lập.
Trong phiên tòa, một số luật sư cho rằng cần trưng cầu định giá tài sản trong tố tụng hình sự để xác định thiệt hại vụ án.
Theo viện kiểm sát, trong vụ án này, cơ quan tiến hành tố tụng không áp dụng biện pháp định giá.
Mà áp dụng biện pháp thu thập chứng cứ khác để định giá tài sản.
Kết quả điều tra đã xác định thiệt hại là khoảng 677 tỷ đồng, là phù hợp với hồ sơ tín dụng, hồ sơ sổ sách SCB.
Phù hợp với lời khai và kết quả kiểm toán độc lập.
Đại diện Viện Kiểm sát cho biết thêm, cơ quan tố tụng đã áp dụng tổng dư nợ.
Trừ đi giá trị các tài sản đảm bảo là đã áp dụng nguyên tắc có lợi cho các bị cáo.
Đề nghị hội đồng xét xử xem xét quan điểm nêu trên của viện kiểm sát.
Ngoài ra, trong vụ án này, bị cáo Trương Mỹ Lan đã lợi dụng SCB để không phải trả lãi và gốc.
Đến nay, SCB phải sử dụng những khoản vay đặc biệt của ngân hàng nhà nước để trả cho người dân.
Scb phải gánh chịu những khoản nợ đặc biệt và trả lãi cho ngân hàng nhà nước.
Nên xác định các khoản lãi, phí là thiệt hại của SCB là hợp lý.
Hiện vụ án Vạn Thịnh Phát vẫn đang thu hút được rất nhiều sự quan tâm chú ý đặc biệt từ phía dư luận.
Tất cả những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị trong những video tiếp theo.
Còn bây giờ xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.